Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai cho biết đơn vị vừa phối hợp với cơ quan chức năng trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Bắt giữ và tổ chức tiêu hủy 2.700 kg mì chính giả được nhập lậu vào nước ta tiêu thụ.
Tại bờ sông biên giới thuộc tổ 29 phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, tổ công tác của Bộ đội Biên phòng Lào Cai.
Phối hợp với các ngành chức năng đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Vũ Minh Tuấn.
Đang có hành vi vận chuyển 108 bao tải mì chính giả được nhập lậu vào nước ta tiêu thụ.
Tuấn khai nhận là lái xe taxi tải được đối tượng Đinh Hoàng Anh sinh năm một nghìn chín.
Trú tại phường Phố Mới, thành phố Lào Cai, thuê chở số hàng trên với giá 250.000 đồng một chuyến.
Cơ quan điều tra đã triệu tập đối tượng Đinh Hoàng Anh.
Để làm rõ vụ việc, bước đầu đối tượng khai nhận mua số hàng trên tại huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Và thuê người vận chuyển lậu qua biên giới về Việt Nam để bán cho các đại lý kiếm lời.
Cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ lô hàng trên và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.